Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả.
Và mở đầu sẽ là một số thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, tại miền Bắc nhiệt độ ngày hôm nay thì sẽ ấm lên rất là nhiều.
Đặc biệt là về buổi trưa chiều thì còn có nắng vàng.
Người dân thì không còn cảm giác giá buốt hanh khô nữa.
Tuy nhiên đêm và sáng sớm thì vẫn còn hiện tượng sương mù.
Nhiệt độ trong ngày phổ biến là từ 18 cho tới 25 độ C.
Còn từ Đà Nẵng trở vào phía Nam thì thời tiết nắng ráo.
Chiều tối và đêm thì có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ phổ biến từ 25 cho tới 33 độ C.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Thì các hồ chứa thủy điện sẽ tăng cường phát điện xả nước.
Để phục vụ lấy nước đổ ải gieo cấy lúa vụ đông xuân.

Chính vì vậy thì người dân các địa phương tại miền Bắc.
Cần chủ động bơm nước sớm, chữ nước vào ao đầm, vùng trũng thấp.
Và các kênh dẫn nước từ các nguồn nước sẵn có ở sông ngòi.
Ngoài ra thì cần lấy đủ nước vào ruộng trong thời gian xả nước tập trung.
Từ các hồ thủy điện để tránh lãng phí nước và tiết kiệm sử dụng điện.
Vâng, đó là một vài lưu ý với người dân.
Còn bây giờ thì xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức đầu tiên trong ngày.